Hôm nay, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ sập giàn giáo khiến hai người tử vong.
Hai người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu xảy ra tại công trình nhà hàng Kim Dung, phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 8 tháng 1, trong lúc đang thi công công trình cao 3 tầng tại nhà hàng Kim Dung trên đường Pasteur.
Phường Bình Thọ, tp Thủ Đức thì xảy ra sự cố sập giàn giáo làm 4 công nhân rơi xuống đất.
Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong, hai người khác bị thương phải đưa đi cấp cứu và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.